Tổng cục Đường bộ vừa thông báo việc xem xét tổ chức giao trên tuyến quốc lộ 1 đoạn qua thị xã Cai Lậy.
Đơn vị này nghiên cứu cấm xe tải ba trục và xe khách trên 29 chỗ lưu thông hai chiều trên quốc lộ 1 đoạn qua Cai Lậy.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết báo cáo của Sở Giao thông Vận tải Tiền Giang.
Hiện nay trên đoạn quốc lộ 1 đoạn qua nội đô thị xã Cai Lậy thuộc dự án xây dựng tuyến tránh Cai Lậy.
Và tăng cường mặt đường quốc lộ 1 có nhiều phương tiện tham gia giao thông, thường xuyên ùn tắc.
Đặc biệt lưu thông qua các cầu hẹp, các ngày lễ Tết, nguy cơ mất an toàn giao thông tăng cao.
Trước thực trạng trên, Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu Cục Quản lý Đường bộ 4 phối hợp với Ban An toàn giao thông Tiền Giang.
Phòng Cảnh sát Giao thông Tiền Giang, nhà đầu tư dự án BOT, khảo sát hiện trường, có biên bản thống nhất phương án tổ chức giao thông trên quốc lộ 1.
Đoạn qua nội đô thị xã Cai Lậy theo hướng cấm xe tải từ ba trục và xe khách từ 29 chỗ lưu thông qua quốc lộ 1 đoạn km 1987+560 đến km 2014+000 để phân lưu lượng giao thông phù hợp.
Cùng đó tiến hành khảo sát nghiên cứu tình trạng các cầu hẹp trên đoạn tuyến để có giải pháp đề xuất cụ thể.